Trước khi mang nước ngược sang đất Lào để nhập vào dòng sông mẹ Mê Công.
Sê Pôn đã kịp trao gửi dòng nước ngọt lành tưới tắm cho bao đời người.
Trở thành huyền sử trong chiến tranh của vùng đất Hướng Hóa, Quảng Trị.
Bằng giọt phù sa chắt chiu từ đá núi, Sê Pôn thay áo mới cho mảnh đất nơi đây.
Bằng sắc non xanh của rừng cây, ruộng lúa.
Thanh âm cuộc sống yên bình, no ấm được gọi về từ mái nhà sàn.
Của đồng bào dân tộc Vân Kiều nằm tựa lưng vào bóng núi.
Mời quý vị và các bạn cùng xem phóng sự Nơi con sông Sê Pôn chảy vào đất Việt.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Quảng Trị sản xuất.
Ở một góc nhỏ địa cầu không ngừng xoay chuyển.
Có một dòng sông mang tên Sê Pôn.
Dòng sông ấy không rõ rệt trên bản đồ thế giới.
Nhưng lại bền bỉ và lặng lẽ làm sợi dây liên kết tình hữu nghị hai đất nước Việt Lào.
Sông Sê Pôn bắt nguồn từ Muông Sa Môi.
Lặng lẽ băng qua những thác ghềnh, cuồn chảy dưới đại ngàn Trường Sơn hùng vĩ.
Trước khi bất ngờ đổi dòng quay ngược trở lại sông mẹ Mê Công trên đất bạn Lào.
Sê Pôn đã kịp trở thành dòng sông biên giới chảy qua 11 xã, thị trấn của Việt Nam.
Đôi bờ của dòng sông miền biên ải này.
Người dân hai nước Việt Lào từ bao đời luôn coi trọng tình đoàn kết, gắn bó.
Và không ngừng vun đắp tình hữu nghị keo sơn, bền chặt.
Nếu như trong chiến tranh, người Việt Nam phải tạm lánh qua đất Lào để tránh bom đạn.
Xây dựng hậu phương để đánh giặc, mượn đất mở đường để vượt Trường Sơn đi giải phóng miền Nam.
Thì trong hòa bình, người dân đôi bờ Sê.
Pôn lại cùng nhau xây dựng cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Với những người lính từng tham gia kháng chiến chống kẻ thù chung hai dân tộc Việt Lào.
Thì Sê Pôn là dòng sông chở đầy ký ức về tình cảm son sắc, thủy chung.
nếu như trong chiến tranh người việt nam phải tàm lệnh qua đất lào để tránh bom đàn
Từ trung tâm xã Ba Tầng để qua bản Rạ của nước bạn Lào.
Con đường đất nối liền hai đất nước mùa này hằn sâu vệt lốp xe ba cầu từ Thanh, Thuận qua đây thu mua sắn.
Khi nắng ráo, xe tải khó nhọc vào đến Salavan để vận chuyển sắn cho bà con.